Về vấn đề này. Vâng, cảm ơn tiến sĩ đã nhận lời mời tham gia chương trình. Tháng 12 năm 2021, thời điểm Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed chỉ có mối lo ngại chính về diễn biến đại dịch Covid-19, các quan chức Fed đều chia sẻ quan điểm rằng.
Họ có thể kiềm chế lạm phát với mức tăng lãi suất khiêm tốn.
Trong khi đảm bảo nền kinh tế và thị trường lao động phát triển mạnh mẽ.
Tuy nhiên, cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine đã bùng phát vào cuối tháng 2 năm 2022.
Đẩy những nỗi lo về đại dịch xuống.
Ngày 16 tháng 3, tức rạng sáng 17 tháng 3 năm 2022 theo giờ Việt Nam.
Trong một động thái được dư luận đồn đoán từ lâu.
Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đã quyết định nâng lãi suất cơ bản.
Đây là lần đầu tiên Fed tăng lãi suất cơ bản kể từ năm 2009.
Và là lần điều chỉnh đầu tiên kể từ sau đại dịch Covid-19 bùng phát đầu năm 2020.
Giá tiêu dùng tháng 2 năm 2022 của Mỹ đã tăng lên mức cao nhất trong 40 năm.
Còn lạm phát có khả năng tăng tốc hơn nữa trong những tháng tới.
Do căng thẳng Nga-Ukraine khiến giá dầu thô và các hàng hóa khác tăng vọt.
Giờ đây, việc lạm phát cao gấp 3 lần mục tiêu 2% của Fed và căng thẳng tại Ukraine.
Lại trở thành những mối đe dọa chính.
Chúng không chỉ thách thức năng lực hoạch định chính sách của Fed.
Mà còn làm dấy lên bóng ma về một giai đoạn khó khăn như những năm một nghìn chín trăm.
Thời điểm ngân hàng trung ương phải chấp nhận một cuộc suy thoái để kiểm soát giá cả.
Thưa tiến sĩ, có thể chưa ảnh hưởng ngay lập tức.
Nhưng Việt Nam chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng.
Vậy những lĩnh vực nào sẽ bị ảnh hưởng trong thời gian tới?
Vừa rồi thì cái Cục Dự trữ Liên bang Mỹ.
Tăng lãi suất là bởi vì cái lạm phát ở Mỹ hiện nay đang tăng rất là cao.
Cho nên là khi mà tăng lãi suất là để họ thu cái đồng đô về để mà kiềm chế lạm phát.
Như vậy thì khi mà bên Mỹ họ tăng cái lãi suất.
Thì chúng ta sẽ gặp vấn đề về mất cân đối giữa đồng đô và đồng Việt Nam.
Vì vậy cho nên là có nhiều cái khả năng.
Cái lãi suất, cái tỷ giá giữa đồng Việt Nam và đồng đô trong thời gian sắp tới là nó sẽ tăng.
Như vậy thì nếu mà cái việc tăng tỷ giá này thì nó sẽ tác động rất là lớn đối với cái nền kinh tế Việt Nam.
Thứ nhất đó là những cái doanh nghiệp mà nhập khẩu hàng hóa về đó thì họ phải trả cái chi phí cao hơn.
Thì chúng ta thấy là trong cái nền kinh tế của mình rất là nhiều cái doanh nghiệp mà họ nhập khẩu các cái nguyên vật liệu.
Các cái yếu tố hàng hóa dịch vụ đầu vào về mà thanh toán bằng tiền đô thì họ sẽ gặp cái chi phí là cao hơn trước.
Thứ hai là những cái.
Những cái khoản vay của chính phủ mà mình vay mình sẽ trả bằng đô á, thì cái chi phí tiền cái lãi vay của mình đó sẽ tăng nhiều hơn.
Nếu mà chúng ta quy bằng cái tiền Việt để mình từ tiền Việt quy ra tiền đô để trả thì cái chi phí nó sẽ cao hơn.
Cái thứ ba ha, đó là cái việc mà khi mà cái hành động đó thì nó sẽ dẫn đến một cái là nhiều người trong cái giới đầu tư á, thì họ họ cảm giác rằng là lạm phát đang ở cái mức rất là cao rồi.
Thì khi mà tăng lãi suất thì.
Có nghĩa là có lạm phát.
Và Cục Dự trữ Liên bang còn nói là đây là mới cái lần tăng đầu tiên thôi, và họ trong vòng 3 năm tới họ tăng tới 6 lần nữa, thí dụ như thế.
Thì cái điều này có nghĩa là các nhà đầu tư á, họ đón là tương lai sẽ có lạm phát.
Vì vậy cho nên là nhiều khả năng họ sẽ tìm cách trú ẩn cái đồng vốn của mình.
Thì chính vì những cái hành vi này nó sẽ gây ra một cái sự bất ổn trong cái vấn đề điều hành cái chính sách tiền tệ trong cái thời gian sắp tới.
Kinh tế Mỹ và Anh đang có dấu hiệu lạm phát tăng cao.
Việc Fed tăng lãi suất đồng đô la được hiểu là để thu tiền về.
Trong khi Việt Nam đang trong quá trình triển khai gói hỗ trợ 350.000 tỷ, thì điều này liệu có rủi ro không, thưa tiến sĩ?
Đây chính là cái khó khăn lớn nhất của chúng ta đang gặp phải.
Có nghĩa là đô thì đang thu về đó, nhưng mà mình lại tung tiền ra để mình kích thích tăng trưởng.
nó nghĩa là tung tiền ra để cho doanh nghiệp tiếp cận tín dụng dễ dàng để mà thực hiện đầu tư

Rồi cũng giống như là mình tung tiền ra để mà chính phủ thực hiện các cái dự án đầu tư công.
Trong cái bối cảnh mà đô đang thu về, còn tiền tiền mình thì lại tiếp tục tung ra, thì nó sẽ tạo ra một cái hiệu ứng á, nó là cái tỷ giá là nó lại tiếp tục tăng.
Và đây là một cái rủi ro rất là lớn. Đấy.
Như vậy thì cái việc mà chúng ta có kiểm soát được tỷ giá hay không thì nó còn tùy thuộc rất là nhiều vào cái việc mà dự trữ ngoại tệ.
Của ngân hàng nhà nước. Đấy.
mà hiện nay thì theo tôi được biết thì ngân hàng nhà nước có khoản giữ chữ ngoại tệ tốt
Mà hiện nay thì theo tôi được biết.
Là cái dự trữ ngoại tệ của chúng ta cũng khá tốt.
Cho nên là chúng ta có thể điều tiết cái lượng ngoại tệ này.
Để mà chúng ta đảm bảo là cái tỷ giá nó không bị biến động.
Thứ hai là những cái khoản mà tiền chẳng hạn như là từ kiều hối chuyển về, nó cũng là ngoại tệ.
Thì mình có thể điều tiết cái này.
Cho nên là trước mắt trong ngắn hạn thì có thể là cái tỷ giá nó cũng không có biến động lớn.
Quyết định tăng lãi suất của Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed vừa đưa ra trước mắt.
Kinh tế tài chính Việt Nam chưa chịu tác động nhiều do mức tăng lãi suất không lớn, 25 điểm phần trăm và đã được tiên lượng trước.
Về sau này, nhất là từ quý tư năm 2022, việc Fed tiếp tục tăng lãi suất sẽ có những tác động rõ nét hơn đến kinh tế tài chính Việt Nam.
Vẫn biết trong bối cảnh lạm phát có nguy cơ tăng do chi phí đầu vào tăng đang gây nhiều áp lực đến việc điều chỉnh chính sách tiền tệ.
Tuy nhiên, trong bối cảnh đại dịch Covid-19 còn diễn biến phức tạp, nhiều doanh nghiệp vẫn đang gặp nhiều khó khăn.
Cộng thêm ảnh hưởng dây chuyền từ giá xăng dầu tăng, kéo theo hầu hết chi phí nguyên liệu sản xuất đầu vào của doanh nghiệp tăng cao, đang ảnh hưởng rất lớn đến hoạt động sản xuất của doanh nghiệp.
Do đó, các chuyên gia cho rằng, bất kể ảnh hưởng dây chuyền của việc Fed tăng lãi suất, thì chính sách tiền tệ của ngân hàng nhà nước trong năm nay vẫn thực hiện theo hướng hỗ trợ cho doanh nghiệp phục hồi.
Họ có thể sử dụng các công cụ thông qua thị trường mở như mua ngoại hối và bơm tiền đồng ra thị trường để hỗ trợ thanh khoản hoặc nâng trần tăng trưởng tín dụng cho các ngân hàng thương mại.
Thưa tiến sĩ, thì trong bối cảnh lạm phát tăng cao, nhiều người cho rằng là có ba kênh trú ẩn tài sản lớn nhất, đó chính là dầu mỏ, kim loại và bất động sản. Vậy thì tiến sĩ ông nghĩ sao về điều này?
Thật ra thì cái tâm lý của nhà đầu tư á, nào cũng vậy thôi.
Tức là khi mà có lạm phát hoặc là bất ổn xảy ra thì họ hay có cái khuynh hướng họ nắm giữ những cái tài sản mà nó ít bị biến động.
Ví dụ như chúng ta mua vàng, cho dù hoàn cảnh như thế nào thì khi mà vượt qua rồi thì giá vàng nó cũng như thế.
Đấy, dầu mỏ cũng vậy, đúng không? Đó là những cái mặt hàng gọi là những cái tài sản rất là thiết yếu rồi mình giữ đó.
Thì cái tâm lý này là cái điều hết sức bình thường. Nhưng.
Nhưng mình phải hiểu một điều rằng á, nếu mà còn có một cái tâm lý nó còn nguy hiểm hơn nữa.
Chẳng hạn như là nếu mà mọi người nghĩ là sắp tới sẽ có lạm phát á, thì mọi người hay có cái hành vi là tích trữ, kể cả doanh nghiệp.
Ví dụ như tôi đoán là sắp tới nguyên vật liệu đầu vào sắt, thép, ha, dầu đồ này kia mà tăng á.
Thì tất nhiên là bây giờ tôi sẽ có cái tâm lý là nếu mà tôi có tiền mặt là tôi sẽ mua trước.
Và khi mà tôi thực hiện cái hành vi tôi mua trước như vậy đó thì tương lai là cầu nó, cái cung á, nó sẽ bị thiếu hụt ngay.
Và chắc chắn gì lạm phát nó sẽ tăng ra, nó tăng lên.
Ngay như vậy thì cái điều này nó rất là nguy hiểm.
Cho nên là cái công tác điều hành chính sách trong thời gian tới là hết sức chú ý cái này.
Đấy, có khi là sắp tới nó sẽ không có lạm phát nếu chúng ta để bình thường.
Nhưng mà bởi vì cái hành vi này, cái tâm lý này nó xuất hiện cái thì người ta bắt đầu tích trữ.
Mà tích trữ thì cung nó sẽ bị thiếu hụt và nó sẽ tăng thiệt.
Cho nên là đây là cái sự nguy hiểm của lạm phát.
Tôi hay gọi nó là lạm phát kỳ vọng đó.
Đấy, cái này nó còn nguy hiểm hơn cả cái lạm phát thiệt.
Nếu chúng ta để cái chuyện này nó xảy ra.
Cái.
Cái thứ hai á, thì những cái tài sản như là vàng nè, không, bất động sản nè.
Thì mình hiểu nôm na đó.
Bất động sản là thường là cái đường cung nó thẳng đứng.
Mà đường cung thẳng đứng mình hiểu như thế này nè.
Có nghĩa là cái cung đó là nó có giới hạn.
Cho nên cầu á, cái nhu cầu sử dụng thì nó ngày càng tăng.
Cho nên xét về dài hạn thì bất động sản ít khi nào nó giảm.
Từ trước đến giờ các bạn thấy bất động sản có bao giờ giảm không?
Tức là có một khoảng thời gian thì họ không tăng hoặc là đứng đó.
Rồi sau đó thì qua những cái cú sốc thì nó sẽ tăng lên.
Ví dụ như thế.
Thì cái đặc thù là như vậy.
Chính vì cái đặc thù của tài sản này như thế đó.
Cho nên nhiều người á, khi mà họ thấy có rủi ro thì họ đưa cái đồng vốn họ vào đó để họ giữ tài sản.
Và cái thứ hai nữa là phải lưu ý là nếu mình có tiền thì mình giữ cái bất động sản thì được.
Chứ còn nếu mà trong bối cảnh này mà đi vay ngân hàng á để mua cái bất động sản thì nó rất là nguy hiểm.
Bởi vì cái lúc này là lãi suất cao.
Mà lãi suất cao.
Nếu mà chúng ta đi vay ngân hàng rồi chúng ta lại đưa vào đó.
Thì cái tài sản này là mình đang trú ẩn.
Nó không có quay vòng.
Nghĩa là nó không có luân chuyển để nó tạo ra cái tiền để mình trả nợ.
Cho nên là nếu mà cái nhà đầu tư họ có tài sản á.
Họ có tiền á.
Tiền của mình á.
Thì họ có xu hướng là tích trữ bất động sản.
Chứ còn cái việc mà họ đi vay để mua bất động sản thì cái khả năng này rất là thấp.
Và nó rất là rủi ro nếu họ làm chuyện đó.
Cũng có ý kiến cho rằng là tác động của việc Fed tăng lãi suất đối với nền kinh tế Việt Nam.
Chủ yếu là gián tiếp.
Thông qua tâm lý của nhà đầu tư.
Quan trọng là thị trường đón nhận hành động tăng này như thế nào.
Thì tiến sĩ ông nghĩ sao ạ?
Thật ra khi mà Cục Dự trữ Liên bang Mỹ mà tăng cái lãi suất á.
Thì như mình nói từ đầu á.
Tức là cái mục tiêu của họ là họ kiềm chế lạm phát.
Họ thu đô về.
Thì ít nhiều ha là nó sẽ ảnh hưởng đến tỷ giá.
Và cái việc ảnh hưởng đến tỷ giá thật hay không á.
Đó là nó tùy thuộc vào cái vấn đề chính phủ mình á.
Điều hành cái chính sách tỷ giá như thế nào.
Nghĩa là mình có thể.
Mà nếu mình dự trữ ngoại tệ tốt.
thì mình chủ động được cái chuyện đó
Thì nó không ảnh hưởng nhiều.
Khi mà họ đã làm cái chuyện đó rồi.
Có nghĩa là lạm phát là chắc chắn là đã có rồi đó.
Đấy, thì mọi người á.
Đều nghĩ đây là.
Đây là lạm phát là có thật.
Cho nên là như tôi nói lúc nãy đó.
Khi mà họ nghĩ lạm phát là có thật.
Thì họ sẽ tìm cách.
Họ trú ẩn tài sản.
Họ tích trữ nè.
Họ để tài sản vào những cái nơi mà họ cảm thấy nó an toàn.
Để mà qua cái cú sốc kinh tế này.
Thì họ không bị mất mát gì.
Và như vậy.
Thì vô hình chung á.
Nó làm cho cái nguồn cung thiếu hụt.
Và khi cái nguồn cung thiếu hụt như vậy á.
Thì nó sẽ dẫn đến lạm phát thiệt.
Mà khi nó dẫn đến lạm phát thiệt á.
Thì cái việc điều hành chính sách.
Nó sẽ rất là khó.
Chẳng hạn như bây giờ.
Chính phủ đang thực hiện cái gói chính sách tài khóa và tiền tệ.
Mình đang tung tiền ra.
Mà tung ra.
Nhưng mà tiền nó lại không đi vào hoạt động sản xuất kinh doanh.
Mà nó lại là đi trú ẩn vào một vài cái nơi nào đó.
Thì tất nhiên là hàng nó sẽ bị thiếu thôi.
Hàng hóa nó sẽ bị thiếu hụt.
Và nó sẽ dẫn đến lạm phát nhiều hơn.
Đây là cái rủi ro.
Mà nó dẫn đến là những cái chính sách của mình có thể bị thất bại.
Nếu chúng ta không có.
Không có linh hoạt.
Không có theo dõi.
Và không có điều chỉnh cho nó phù hợp.
Nhưng hiện tại thì bất ổn toàn cầu và áp lực lạm phát vẫn đang tiếp diễn.
Theo tiến sĩ thì chúng ta cần phải làm gì ở thời điểm này?
Cái việc này thì mình phải nói từ hai phía.
Thứ nhất là đối với các cái nhà.
Đối với nhà điều hành chính sách.
Tức là đối với nhà hoạch định chính sách.
Và điều hành chính sách tiền tệ và tài khóa đó.
Thì theo tôi á.
Là lúc này cái vai trò của.
Của họ rất là quan trọng.
Thứ nhất là họ phải.
Để mà điều chỉnh tỷ giá cho nó phù hợp.
Thì như phân tích vừa rồi đó thì.
Cái việc này là.
Nếu mà chúng ta để một cách tự nhiên.
Thì tỷ giá nó sẽ tăng.
Tuy nhiên nếu mà chúng ta theo dõi đó.
Ha, thì chúng ta sẽ biết là.
Chúng ta dùng cái nguồn ngoại tệ mình dự trữ đó.
Mình có thể chủ động để mình điều tiết cái tỷ giá theo đúng cái mục tiêu của mình.
Còn đối với nhà đầu tư.
Thì tôi nghĩ như thế này nè. Đó.
Thật sự tôi cũng có lời khuyên luôn.
Thực tế thì.
Những cái bất ổn nó đang xảy ra trên toàn cầu.
Ít nhiều gì nó cũng ảnh hưởng đến mình.
Có khi chưa có ảnh hưởng.
Nhưng mà do cái tâm lý nó ảnh hưởng.
Dẫn đến là.
Dẫn đến chúng ta có những cái hành vi lệch lạc.
Nó dẫn đến những cái thất bại chung của thị trường.
thì cái chuyện này tất nhiên mình không trách họ
Nhưng mà ý tôi nói là.
Bản thân các nhà đầu tư cũng vậy.
Thực tế thì.
Cho dù thị trường nó có biến động như thế nào.
Thì cơ hội nó vẫn có.
Nếu mà các nhà đầu tư.
Có mạnh dạn.
Chính phủ có những cái chính sách điều hành đúng đắn.
Thì tôi nghĩ là kinh tế của mình.
Sẽ vượt qua được những cái giai đoạn khó khăn sắp tới.
Thưa quý vị.
Nhiều chuyên gia cho rằng.
Kinh tế tài chính Việt Nam.
Chưa chịu tác động nhiều.
Cho mức tăng lãi suất không lớn.
Và đã được tiên lượng trước.
Nhưng về sau sẽ có những tác động rõ nét hơn.
Chính vì vậy.
Chúng ta không được chủ quan.
Cần theo dõi sát những diễn biến của kinh tế thế giới.
Để có những điều chỉnh kịp thời.
Tiêu điểm kinh tế tuần này xin được tạm dừng tại đây.
Một lần nữa cảm ơn tiến sĩ Huỳnh Thanh Điền.
Đã nhận lời mời tham gia chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại.